Ra Bắc. Khi cả hai đến thành phố Đà Nẵng thì bị lực lượng công an bắt giữ. Theo kết luận giám định, chị Huyền bị thương tích 63%. Công an thành phố Bắc Giang vừa điều tra làm rõ và ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng là Thân Văn Trung và Thân Văn Hùng.
Cùng chú tại thôn Thành Công, xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang nhận được đơn của chị Nguyễn Thị Dương.
Ở xã Lục Sơn, Lục Nam trình báo về việc bị hai đối tượng cướp giật túi xách.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Bắc Giang đã làm rõ và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng trên về hành vi cướp giật tài sản. Lực lượng chức năng thu giữ hai xe mô tô SH biển kiểm soát 98.
B 2 49148 là phương tiện mà hai đối tượng dùng để gây án. Đấu tranh mở rộng.
Hai đối tượng khai nhận đã gây ra 5 vụ cướp giật tài sản ở thành phố Bắc Giang và huyện Việt Yên, Yên Dũng.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là thông tin bắt giữ các vụ đánh bạc tại Lạng Sơn và Quảng Nam. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá thành công chuyên án bắt nhóm đối tượng đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô, số đề qua điện thoại, tạm giữ hình sự 5 đối tượng, trong đó xác định Trạc Hằng Chi, trú tại phường Vĩnh Trại và Nguyễn Minh Nga, trú tại phường Hoàng Văn Thụ là hai đối tượng cầm đầu. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận số lô số đề của người chơi rồi chuyển cho Chi và Nga. Chỉ trong một ngày.
Phạm tội cùng 8 đối tượng khác trong đường dây. Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhiều địa điểm, tổ công tác đã thu giữ hơn 161 triệu đồng, 23 điện thoại di động các loại và các giấy tờ tài liệu liên quan đến việc đánh bạc.
Đồng thời triệu tập làm rõ hành vi vi phạm của 10 đối tượng khác có liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu, từ đầu tháng 1 năm 2020 đến nay.
Nhóm đối tượng này đã tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua mạng Internet với tổng số tiền hơn 40 tỷ đồng.